Thông tin từ công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam.
Đơn vị quản lý hồ thủy lợi Phú Ninh cho biết, để bảo đảm an toàn công trình tính mạng.
Và tài sản của người dân vùng hạ du bắt đầu từ 14 h 15 phút ngày 12 tháng 12.
Hồ Thủy lợi Phú Ninh tiến hành xả nước qua tràn số 2 với lưu lượng điều tiết.
Từ 170 đến 275 mét khối một giây.
Theo lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam cho biết.
Mực nước hồ Phú Ninh lúc 9 giờ 15 phút ngày 12 tháng 12 ở cao trình 32,38 m.
Trong khi đó lưu lượng nước đến 270 m ba trên giây nên phải tiến hành xả nước để tạo dung tích đón lũ.
Đề phòng trời có mưa lớn trong những ngày tới.
Trước khi xả lũ, lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi Quảng Nam.
Đã phát đi thông báo về việc vận hành điều tiết hạ thấp mực nước hồ Phú Ninh.
Theo đó, lãnh đạo công ty này đề nghị lãnh đạo các huyện Phú Ninh, Núi Thành, Thăng Bình.
Và thành phố Tam Kỳ và các cơ quan liên quan cần theo dõi, chỉ đạo, phổ biến cho các cơ quan đơn vị.
Và người dân vùng hạ du biết, chủ động triển khai các biện pháp ứng phó nhằm bảo đảm an toàn về người và tài sản.